Đi tìm những cửa hàng đang bán điện thoại trên mạng để đặt mua rồi sau đó làm lệnh chuyển tiền giả để lừa đảo.
Ba đối tượng là Nguyễn Kim Thanh, Trần Văn Thao và Phạm Phú Tài.
Vừa bị công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương tạm giữ để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với Hoàng Thị Trúc Mai được tại ngoại để điều tra do đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Theo điều tra, Mỹ cùng Mai lên mạng xã hội tìm hiểu các cửa hàng bán điện thoại ở Bình Dương.
Sau đó liên hệ để đặt mua hàng.
Khi được giao điện thoại, Mỹ lấy số tài khoản của người bán đưa cho Mai làm lệnh chuyển tiền giả.
Rồi gửi qua Zalo cho Mỹ để đưa cho người bán xem.
Khi Mỹ đưa bản chụp màn hình lệnh truyền tiền giả, thế nhưng người bán kiểm tra tài khoản chưa nhận được tiền.
Mỹ nói do trục trặc từ phía ngân hàng, đồng thời cầm lấy chiếc điện thoại nói về nhà lấy tiền mặt để trả.
Rồi tìm cách bỏ trốn.
Qua điều tra, Mỹ khai nhận đã thực hiện ít nhất hai vụ lừa đảo như trên và hai vụ trộm cắp xe máy.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định thay đổi tội danh từ cố ý gây thương tích đến hành vi giết người.
Đối với đối tượng Nguyễn Phúc Lĩnh, đồng thời chuyển hồ sơ và đối tượng đến cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Đồng Nai để điều tra thụ lý theo thẩm quyền.
Theo hồ sơ, giữa anh Nguyễn Văn Thái và một người phụ nữ là vợ chồng và có ba người con chung.
Do có mâu thuẫn cho nên đến năm 2020 cả hai ly hôn.
Sau khi ly hôn, người phụ nữ trên có quan hệ tình cảm với Lĩnh.
Trong thời gian gần đây, người phụ nữ trên và anh Thái quay lại chung sống với nhau như vợ chồng.
Cho nên Lĩnh đã không đồng ý, thường xuyên đe dọa.
Đến ngày 26 tháng 7, Lĩnh đã sử dụng hung khí đâm mạnh vào bụng anh Thái với tỷ lệ thương tật 50%.
Vào cuộc xác minh, cơ quan công an đã bắt giữ đối tượng Lĩnh.
Vào sáng ngày hôm nay, tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định cho biết là vừa có thêm một nạn nhân.
Trong vụ sập tường đang thi công tại nhà máy chế biến thực phẩm thuộc công ty Savi Seafood Việt Nam.
Khu công nghiệp Nhân Hòa, thị xã An Nhơn tử vong.
Các y bác sĩ hiện nay vẫn đang nỗ lực cứu chữa 6 nạn nhân bị thương đang được điều trị tại bệnh viện.
Và cho đến thời điểm hiện tại thì vụ sập tường này đã khiến cho 5 người tử vong.
Trước đó vào khoảng 16 h 30 phút ngày 15 tháng 9 tại nhà máy chế biến thực phẩm công ty Savi Seafood Việt Nam.
Trong lúc các công nhân đang thi công tường của nhà máy thì xuất hiện mưa rông gió mạnh.
Làm bức tường đổ sập gây ra tai nạn cho các công nhân đứng dưới.
Vụ tai nạn đã làm 5 người thiệt mạng và 6 người bị thương.
Hiện cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra nguyên nhân của vụ việc và khắc phục sự cố.
Trong khi đó tại Nghệ An, liên quan đến vụ nổ mìn làm đá văng xuống nhà dân.
Ở bản Kim Đa, xã Phà Đánh khiến một cháu bé bị thương.
Ủy ban Nhân dân huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An đã quyết định tạm đình chỉ hoạt động.
Tại mỏ đá của công ty trách nhiệm hữu hạn Hồng Trường.
Ủy ban nhân dân huyện cũng giao xã Phà Đánh giám sát việc chấp hành yêu cầu của đoàn kiểm tra.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Hồng Trường.
Báo cáo Ủy ban nhân dân huyện trong trường hợp công ty không chấp hành việc ngừng nổ mìn và khai thác.
Để Ủy ban nhân dân huyện chỉ đạo xử lý.
Công an xã Phước Bình, thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh vừa kịp thời ngăn chặn ba thanh niên.
Vừa đến tạm trú trên địa bàn để tìm đường xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Với mức lương theo lời quảng cáo của các đối tượng trên mạng xã hội.
Trước đó vào tối ngày 14 tháng 9, khi tiến hành kiểm tra hành chính một nhà nghỉ thuộc ấp Bình Quới, xã Phước Bình.
Công an xã Phước Bình đã phát hiện ba thanh niên quê ở tỉnh Bắc Ninh, Nghệ An và Nam Định đang tạm trú.
Qua làm việc, cả ba thanh niên khai nhận là do cần tìm việc làm có thu nhập cao.
Cho nên đã tự tìm hiểu trên các trang mạng xã hội qua Campuchia làm việc.
Sau khi liên lạc xong, các đối tượng trên mạng xã hội đã hướng dẫn ba thanh niên cách thức đi đến tỉnh Tây Ninh.
Và thuê chỗ nghỉ gần khu vực biên giới để thuận tiện cho việc xuất cảnh trái phép.
Và hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, tính đến khuya ngày 15 tháng 9, vụ tai nạn thương tâm xảy ra tại khu kinh tế tỉnh Bình Định, khu công nghiệp Nhân Hòa, tỉnh Bình Định.
Đã khiến 5 người chết và 6 người bị thương.
Cụ thể vụ việc xảy ra vào khoảng 16 h 30 chiều ngày 15 tháng 9.
Tại nhà máy chế biến thực phẩm công ty Safi Seafood Việt Nam.
Trong lúc các công nhân đang thi công tường nhà máy thì xuất hiện mưa rông, gió mạnh.
Làm bức tường đổ sập gây tai nạn cho các công nhân đứng dưới.
Vụ tai nạn thương tâm này đã khiến 5 người chết và 6 người bị thương.
Những người bị thương vẫn đang được tích cực cứu chữa tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định.
Hiện lực lượng chức năng đang khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ việc.
Thưa quý vị, nhiệm kỳ 2017-2022 của tuổi trẻ Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đã để lại nhiều dấu ấn đậm nét trong công tác đoàn và phong trào thanh niên.
Từ các hoạt động xung kích thực hiện nhiệm vụ chính trị bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đến những hành trình về nguồn, các chương trình hành quân xanh.
Nâng cao công tác giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ.
Và đây chính là cơ sở để nhiệm kỳ mới, tổ chức đoàn và phong trào thanh niên.
Trong tuổi trẻ Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động phát triển vững mạnh.
Đặc biệt với nhiệm vụ chính trị quan trọng.
Thực hiện đề án hiện đại hóa lực lượng cảnh sát cơ động cho đến năm 2030.
Tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Hơn 1.000 cán bộ, đoàn viên thanh niên Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Càng thấy vinh dự và trách nhiệm của mình để ra sức phấn đấu rèn luyện hơn nữa. Điểm và tổng.